Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 962.340 xét nghiệm cho 1.306.892 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã thực hiện là 15.347.523 mẫu cho 35.810.438 lượt người.
Trong ngày 1 tháng 9 đã có 302.074 liều vaccine ngừa COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 20 542.325 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 17.660.772 liều.
Tiêm mũi 2 là 2 881 553 liều.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm qua là 10.602 bệnh nhân.
nâng tổng số ca được điều trị khỏi là hai trăm năm mươi tám ba trăm năm mươi ba
Và đến nay đã có 10 trên 62 địa phương đã qua 14 ngày không có ca mắc mới.
Về tình hình dịch bệnh tại thủ đô Hà Nội.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 2 tháng 9 đến 6 h sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 13 ca nhiễm mới.
Trong đó 12 ca tại khu cách ly và khu vực phong tỏa.
Ca trong cộng đồng tại quận Tây Hồ sau khi sàng lọc ho sốt.
Trước diễn biến của tình hình dịch hiện nay.
Hà Nội đã quyết định sẽ thiết lập 3 vùng theo mức độ nguy cơ dịch COVID-19.
Sau đợt giãn cách thứ ba.
Cụ thể, thiết lập 3 vùng theo nguyên tắc phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch.
Và đặc điểm địa lý dân cư sinh hoạt sản xuất.
Theo hướng các vùng nội đô, khu vực mật độ dân cư cao.
Tập trung các cơ quan doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vùng phía Bắc sông Hồng tập trung các cơ sở sản xuất công nghiệp.
Và vùng phía Tây, phía Nam thành phố tập trung.
Các khu vực sản xuất nông nghiệp trên cơ sở phân vùng đánh giá các khu vực có nguy cơ rất cao.
Vùng đỏ để tiếp tục thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Theo mức cao hơn chỉ thị 16.
Với nguyên tắc ai ở đâu ở đó để khoanh vùng truy vết.
Xử lý dập dịch triệt để.
Tại các khu vực nguy cơ cao, vùng cam và nguy cơ thấp hơn, vùng xanh.
Điều chỉnh các biện pháp ở mức cao hơn nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng.
Để tổ chức phục hồi sản xuất kinh doanh.
Và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ.
Bảo đảm khoa học, kiểm soát chặt chẽ.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Bên cạnh đó, chia sẻ khó khăn với học sinh, phụ huynh các cấp.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Thành phố sẽ giảm 50% học phí các cấp.
trong năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Với tổng số tiền khoảng 900 tỷ đồng.
Thưa quý vị, hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế.
Sáng ngày hôm qua mùng 2 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án bệnh viện tại nhà đã chính thức ra mắt.
Với tổng đài chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Đầu số 1900.
Nhằm kịp thời hỗ trợ điều trị bệnh nhân.
Vượt qua giai đoạn khó khăn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 83.000 F.
Đang tự cách ly điều trị tại nhà.
Trong đó nhiều bệnh nhân lo lắng vì chưa tiếp cận.
Ngay được với các dịch vụ y tế tại chỗ.
tổng đài một chín không không một hai bảy bảy
Ra đời sẽ kịp thời hỗ trợ f.
Tiếp cận với đội ngũ y bác sĩ.
Để được tư vấn về y tế.
Cũng như được hỗ trợ thuốc men, oxy.
Và các dịch vụ cần thiết khác.
sau ba tháng
sau ba tuần hoạt động
Dự án bệnh viện tại nhà đã hỗ trợ điều trị cho khoảng 2.000 F.
Với sự hỗ trợ của khoảng 250 y bác sĩ tình nguyện.
Và nguồn tài trợ từ quỹ hỗ trợ từ thiện của chính phủ.
Sắp tới, dự án sẽ mở rộng địa bàn sang Bình Dương.
Ngoài hoạt động hỗ trợ chăm sóc F.
Dự án sẽ hỗ trợ điều trị cho các bệnh lý mãn tính khác.
Đây cũng là hoạt động thiết thực.
Hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế.
Tuân thủ 5K.
Tiêm chủng, thực phẩm đầy đủ tại nhà.
Và thầy thuốc đến tận nhà.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Lực lượng công an biên giới Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Đã và đang triển khai quyết liệt nhiều biện pháp.
Vừa đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Vừa tích cực thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Góp phần cùng với các cấp các ngành và nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện.
Để phòng ngừa, ngăn chặn và hạn chế tối đa sự lây lan.
Của dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Được đặt trên tuyến tỉnh lộ 681.
Đoạn giáp danh giữa xã Quảng Tân.
Với thị trấn Kiến Đức, huyện Đắk Lấp.
Đây là chốt cửa ngõ ra vào huyện Tuy Đức.
Mỗi ngày, lực lượng công an và các ngành chức năng.
Kiểm soát hơn 500 lượt người và phương tiện qua lại chốt.
Chủ yếu là người dân ở hai địa phương giáp danh.
Mặc dù điều kiện ăn ở sinh hoạt còn nhiều khó khăn vất vả.
Thời tiết khắc nghiệt, môi trường làm việc tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng các lực lượng tuyến đầu, công an, xã đội, y tế.
Vẫn ngày đêm miệt mài bám chốt, bám cơ sở.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và kiểm soát người và phương tiện qua lại chốt.
Nhằm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Thực hiện nhiệm vụ được giao tại chốt.
Đây là công an huyện đã phối hợp với các lực lượng ở địa phương.
Công an xã, dân quân và y tế.
Là vừa thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Và vừa thực hiện công tác kiểm soát và phòng chống dịch covid.
Thời gian qua thì thời tiết ở đây là vào mùa mưa.
Mưa gió cũng thất thường.
Nhưng mà các lực lượng vẫn thay phiên nhau.
Phối hợp với nhau làm việc đảm bảo 24/24.
Để đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Và thực hiện tốt cái hiệu quả phòng chống dịch Covid.
Trên địa bàn.
Chung là thực hiện nhiệm vụ ở đây thì chúng tôi cũng tận tâm tận lực.
Nói chứ cả là coi như là trực chốt ở đây 24 trên.
Anh em cứ thay đổi nhau.
Cứ một ca thì như tụi tôi bên y tế thì một ca 6 tiếng.
Còn bên công an thì 24 tiếng.
Còn bên xã thì họ trực như kiểu là thường xuyên luôn có.
Có đổi được ca thì về thay, mà không thì họ vẫn trực.
Nói chung là công việc ở chốt ở đây thì anh em đảm bảo.
Tính đến nay, trên địa bàn huyện Tuy Đức ghi nhận 9 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Đây là những ca bệnh từ các tỉnh phía Nam về địa phương.
Và được cách ly tập trung ngay.
Để làm tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Bảy chốt kiểm dịch đặt ở các tuyến đường cửa ngõ ra vào huyện.
Đã được thiết lập nhằm kiểm soát tốt người và phương tiện ra vào địa bàn.
Nhất là các trường hợp công dân ở các vùng dịch trở về địa phương.
Để kịp thời phòng ngừa, ngăn chặn và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Cũng như góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đến nay trên địa bàn huyện Tuy Đức.
Chỉ có 8 ca trong khu cách ly tập trung.
Số này thì từ các vùng dịch ở các địa bàn khác.
Về và được cách ly tập trung ngay tại trung tâm cách ly tập trung.
Và chưa có ca nào là diễn biến phức tạp ở ngoài cộng đồng.
Cho nên là cái tình hình về công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn Tuy Đức là cơ bản được đảm bảo.
Đạt được, có được cái kết quả như vậy.
Thì trước hết là công an huyện đã chỉ đạo.
Cho các đội nghiệp vụ cũng như lực lượng công an các xã.
Triển khai tốt cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Và cũng đồng thời là tuyên truyền vận động.
Quần chúng nhân dân để làm sao mà mọi người nâng cao ý thức cảnh giác.
Để làm tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Bên cạnh song song với nhiệm vụ phòng chống dịch như vậy.
Thì công an huyện cũng đã triển khai cái lực lượng.
Từ các đội nghiệp vụ.
Và công an các xã để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vượt lên những khó khăn vất vả.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Đức.
Vẫn đang trực tiếp ngày đêm căng mình thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự.
Vừa làm tốt công tác phòng chống dịch.
Tất cả vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trở thành điểm tựa vững vàng cho người dân nơi biên cương của Tổ quốc.
Tối ngày hai tháng 9.
Đội 5 phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an thành phố.
Hà Nội đã phát hiện và thu giữ.
Hàng trăm hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Không đảm bảo chất lượng.
Đây là kết quả đấu tranh theo chuyên đề của Công an thành phố.
Về việc tăng cường đấu tranh với các hành vi buôn bán trang thiết bị.
Vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Không đảm bảo chất lượng.
Khoảng 17 h ngày 2 tháng 9 năm 2021.
Tại khu vực B1 làng quốc tế Thăng Long.
Phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng đã bất ngờ khám xét một ô tô con màu đỏ.
Phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc tây.
Chủ hàng là Nguyễn Thu Huyền và Trịnh Trung Kiên.
đều sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Đây là thuốc điều trị COVID-19.
Nhưng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan.
Không phải là vận chuyển thuê.
Mà là người ta chỉ nhờ giúp.
Có người bạn ở bên Nga bảo là.
Nếu mà tiện đường từ Long Biên về.
Thì qua chở giúp cho mấy cái hộp này.
Về đưa cho có người nhận.
Khu B1 ở làng quốc tế Thăng Long.
Mình cũng không nắm được.
Nó là sản phẩm.
Cũng là cái sai sót của mình.
Bởi vì là mình cũng biết là.
Chở mấy cái hộp này vào trong.
Nó cũng giống như là.
Người nhà ví dụ có thể nhờ nhau.
Cái việc đấy thì mình cũng không để ý.
Qua kiểm đếm.
Cơ quan chức năng thu giữ hai loại thuốc điều trị COVID-19 khác nhau.
Loại 40 viên trên hộp.
và 50 viên trên hộp.
Sau khi đấu tranh làm rõ.
Chủ hàng khai nhận thu mua các hộp thuốc trôi nổi trên mạng xã hội.
Với giá giao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng tùy loại.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá gấp 3 lần để kiếm lời. Hiện nay toàn bộ thuốc này là đều do nước ngoài, mà cụ thể đây là do Nga sản xuất, chưa được cơ quan chức năng Việt Nam.
với giá gấp ba lần để kiếm lời
Mua vào và sử dụng.
Thứ nhất là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thứ hai, chưa kiểm loại thuốc chưa được kiểm định chất lượng.
Có nguy cơ ảnh hưởng.
Rất nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo cơ quan công an.
Để trốn tránh sự phát hiện kiểm tra.
Hầu hết các giao dịch.
Chủ hàng đều thực hiện trên các hội nhóm kín như Zalo, Facebook.
Và xé lẻ để tiêu thụ qua nhiều đầu mối khác nhau.
Gây không ít khó khăn trong công tác điều tra phát hiện.
Cũng trong ngày 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt quả tang phát hiện Nguyễn Thúy Hường.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
1974, có hộ khẩu tại Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội.
Đang trên đường vận chuyển.
Tiêu thụ gần 300 hộp thuốc điều trị COVID-19 như thế này.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong.
Và thu giữ toàn bộ số hộp thuốc trên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bất chấp quy định về giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh.
Sau khi nhậu xong.
Hai người đàn ông chạy xe máy ra đường.
Không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Còn nẹt bô thách thức lực lượng chức năng.
Khi công an phường đến nhắc nhở.
Các đối tượng này đã dùng vũ lực tấn công lực lượng chức năng.
Ba đối tượng là Trần Văn Chí, Nguyễn Ngọc Giáp.
Và Trần Văn Vinh.
Cùng tạm trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị bắt giữ về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 8.
Đại úy Nguyễn Tất Sửu và Thượng úy Huỳnh Thanh Tuấn.
Cán bộ công an phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Đang cùng với đoàn lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid.
Trong cộng đồng ở trên địa bàn khu phố 3 phường An Bình.
Phát hiện Giáp và Vinh đang chạy xe máy nẹp bô.
Vi phạm an toàn giao thông và quy định giãn cách xã hội.
Nên tiến hành nhắc nhở.
Chẳng những không chấp hành.
Vinh và Giáp cùng với Trí đang ở trọ gần đó.
Đã dùng vũ lực tấn công đại úy Sửu.
Và thượng úy Tấn đã làm cho đại úy Sửu bị thương ở đầu.
Sau khi bị khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Trí, Giáp và Vinh khai nhận.
Trưa ngày 30 tháng 8.
Vinh và Giáp có đến nhậu tại nhà trọ của Trí.
Sau đó Vinh Giáp lên xe máy.
Thì gặp công an phường nhắc nhở do không đội mũ bảo hiểm.
Vì có men rượu nên đã không kiềm chế được bản thân.
Cùng nhau hành hung hai cán bộ công an phường.
Trong khi đó, Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Vừa bắt giữ nhóm đối tượng đánh nhau bằng hung khí nguy hiểm.
đào đức thành ở xã thiện phiến

Huyện Tiên Lữ và Trần Văn Thực.
Ở xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên.
Đã xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Nên hai đối tượng rủ nhóm thanh niên.
Khiêu khích và hỗn chiến với nhau.
Các đối tượng đã dùng dao phóng lợn.
Tuyếp sắt, chai thủy tinh, gạch đá đánh nhau.
Hậu quả khiến cho Phạm Văn Hải ở xã Thiện Phiến.
Huyện Tiên Lữ và Đào Đức Thành.
Bị thương phải đưa đi bệnh viện điều trị.
Điều đáng nói, các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Chỉ từ 15 đến 25 tuổi.
Nhưng liều lĩnh, manh động.
Đặc biệt còn tụ tập thành nhóm.
Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Tiên Lữ đã ra quyết định tạm giữ.
Đối tượng chưa đủ 18 tuổi.
Và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Thượng tá Lê Thanh Phát.
Trưởng công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Cho biết đơn vị đang phối hợp.
Với các lực lượng nghiệp vụ tổ chức cứu nạn.
Cứu hộ, khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ nổ.
Khiến hai vợ chồng tử vong.
Xảy ra tại xã Tiên Phong.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 6 giờ 20 phút cùng ngày.
Tại một ngôi nhà ở thôn Phường Thuốc.
Xã Tiên Phong.
Thì bất ngờ xảy ra một vụ nổ lớn.
Bên trong có hai vợ chồng là chủ của ngôi nhà.
Sau khi vụ việc xảy ra.
Chính quyền xã Tiên Phong và lực lượng chức năng huyện Tiên Phước.
Đã cùng với người dân địa phương khẩn trương.
Đến hiện trường tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, do sức công phá của vụ nổ quá lớn.
Các bức tường của ngôi nhà đã bị đổ sập hoàn toàn.
Nên công tác cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Bước đầu xác định vụ nổ.
Đã khiến hai vợ chồng tử vong tại chỗ.
Hai đối tượng cùng với tang vật.
Là gần 2 kg ma túy, súng đạn.
Vừa bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 8.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an.
Huyện Đồng Phú và công an thị trấn Tân Phú.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thế Viên.
Tuổi, trú tại huyện Đồng Phú.
Cùng với tăng vật là hơn 1,9 kg ma túy.
Khám xét nơi ở của Viên.
Cơ quan công an thu giữ một khẩu súng.
Tiếp đó, khi thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp.
Lê Minh Trực.
Đối tượng này đã không hợp tác.
Khóa trái cửa và cố thủ trong nhà.
Lực lượng công an đã phải phá cửa vào khống chế.
Bắt giữ đối tượng.
Khám xét nơi ở của Trực.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật.
Gồm ma túy đá, súng và đạn.
Mới đây, Công an huyện Tam Dương.
Tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện một hộ gia đình.
Trên địa bàn có trồng hàng trăm cây cần sa trái phép.
Xung quanh nhà của gia đình mình.
Kiểm tra khu vườn trước nhà ở và khu vườn.
Sau gian nhà thờ của hộ gia đình ông Nguyễn Văn Hộ.
Ở xã Hoàng Đan, huyện Tam Dương.
Lực lượng công an đã phát hiện nơi này.
Có trồng trái phép một số lượng lớn cây cần sa.
Công an huyện Tam Dương đã lập biên bản.
Đồng thời tiến hành nhổ bỏ.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 112 cây cần sa.
Chiều cao từ 50 cm đến 2 m.
Bước đầu ông Hội khai nhận.
Vì cho rằng loại cây này tốt cho sức khỏe.
Nên đã xin hạt giống cây cần sa này.
Từ một người bạn ở tỉnh Hà Giang.
Về để trồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Hoàng Sang.
Và Nguyễn Thanh.
Việt cùng chú tại khóm Trung Hưng.
Phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Vào khoảng 21 h ngày 31 tháng 8.
Sang rủ Việt đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Mua ma túy sử dụng.
Khi đến khu vực khóm Tây Thạnh, phường Mỹ Thới.
Phát hiện một nhà kho bên trong có chứa nhiều tài sản.
Sang đã lấy một cây kìm mang theo.
Đưa cho Việt cắt rào lưới.
Rồi đột nhập vào trong kho lấy trộm.
Một máy phát hiện.
Và một máy cắt cỏ để đưa lên xe mô tô trở về nhà.
Trên đường phát hiện tổ công tác của công an.
Phường Mỹ Thới đang trên đường tuần tra.
Sang và Việt đã bỏ lại xe mô tô.
Và tài sản vừa trộm được.
Tổ công tác liền truy đuổi và bắt giữ Sang.
Còn Việt kịp thời chạy thoát.
Thấy không thể trốn thoát, chiều ngày hai tháng 9.
Việt đã đến công an phường Mỹ Thới đầu thú.